Dịch lở mồm long móng trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra tại ba địa phương gồm huyện Yên Phong.
Thành phố Bắc Ninh và thị xã Từ Sơn của 47 hộ chăn nuôi với gần 800 con lợn bị mắc bệnh phải tiêu hủy.
Trước tình trạng trên, tỉnh Bắc Ninh đã tập trung giả soát khoanh vùng.
Triển khai nhiều giải pháp để phòng chống dịch bệnh cho đàn gia súc.
Mặc dù đã có kinh nghiệm chăn nuôi lợn hơn 10 năm nay, nhưng trong đợt dịch lần này.
Đàn lợn gần 40 con của gia đình ông Trần Ngọc Tú, khu 3, phường Đáp Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Vẫn bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Tuy mới có một con bị chết, nhưng ngay khi xác định lợn của gia đình mắc bệnh.
Ông Tú đã nhanh chóng thông báo với địa phương để được hỗ trợ.
hướng dẫn cách xử lý, tiêu hủy đàn lợn để bảo đảm dịch bệnh không lây lan. Khi chăn nuôi cũng gọi thú y địa phương vào tiêm phòng đầy đủ, do dịch bệnh chung thì là không tránh được. Sau đợt dịch bệnh này thì gia đình đã thường.
Xuyên là tiêu độc khử trùng tiêm phòng đầy đủ theo đúng quy trình chăn nuôi. Dịch lở mồm long móng được phát hiện đầu tiên tại khu lãm trại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Đến nay, dịch lở mồm long móng đã xảy ra tại 5 xã phường trên địa bàn.
Là phường Vân Dương, xã Hòa Long, phường Khắc Niệm, Đại Phúc và Đáp Cầu.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh, thành phố Bắc Ninh đã tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó đã khoanh vùng cách ly và xử lý kịp thời các điểm dịch bệnh.
Không để lây lan sang các hộ xung quanh. Thành phố đã thành lập ngay ban chỉ đạo để triển khai xử lý bệnh lở mồm long móng trên địa bàn và thành lập các cái tổ phản ứng nhanh.
Bệnh dịch ở trên địa bàn để kịp thời phát hiện, kịp thời giúp ban chỉ đạo xử lý. Trong chỉ đạo chúng tôi yêu cầu các xã phường, các phòng ban chuyên môn trong thời gian xảy ra cái bệnh dịch thì thường xuyên cái thông tin báo cáo với lãnh đạo.
Bất kỳ tình huống khó khăn nào, vướng mắc nào trong quá trình triển khai xử lý bệnh dịch.
Thì báo cáo với lãnh đạo thành phố để có cái việc xử lý ngay lập tức kịp thời.
Ngay sau khi dịch bệnh xuất hiện, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã tập trung chỉ đạo các địa phương.
Hướng dẫn cách ly chăm sóc nuôi dưỡng đàn gia súc chưa bị mắc bệnh của các hộ.
Lập cam kết yêu cầu các hộ tuyệt đối không thả rông, giết mổ, mua bán, vận chuyển.
Cho đến khi tình hình dịch ổn định và có báo cáo hết dịch của cơ quan chuyên môn. Cho đến nay thì chúng tôi cũng đã cấp được hơn 30.000 lít hóa chất và đã mua hơn 100.000 liều vaccine lở mồm long móng để thực hiện cho cái công tác phòng chống dịch bệnh. Người chăn nuôi cũng không nên.
Bán chạy cũng như là giết mổ cho tặng cái động vật mắc bệnh. Hiện nay thì chính sách của Ủy ban tỉnh cũng đã hỗ trợ người chăn nuôi có gia súc gia cầm phải tiêu hủy do mắc bệnh là 38.000 đồng trên một cân lợn hơi.
Vì vậy mà người chăn nuôi nên hợp tác để mà có những cái chính sách hỗ trợ.
Bên cạnh đó thì cũng cần phải chăm sóc tốt phòng chống đói rét.
Cũng như là tiêm phòng đầy đủ cái loại vaccine.
Loại vaccine cho cái đàn vật nuôi của mình cũng như là thực hiện cái công tác khử trùng tiêu độc tốt.
Trước tình hình dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp, nhất là giai đoạn chuẩn bị cho Tết Nguyên đán sắp tới.
Để công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đạt hiệu quả.
Bên cạnh sự vào cuộc của ngành chức năng, các hộ chăn nuôi cũng cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong việc thực hiện nghiêm túc các quy định về khử trùng tiêu độc.
Báo cáo ngay với cơ quan chuyên môn nếu xuất hiện các biểu hiện bất thường trên đàn vật nuôi.
Để có giải pháp xử lý kịp thời.